Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, chiều 30 Tết.
Kính chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin là các tin tức an ninh kinh tế cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 12 đối tượng đều là đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 6005D ở phường Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ gồm Nguyễn Ngọc Minh.
Giám đốc trung tâm, 9 đăng kiểm viên của trung tâm và hai tài xế của trung tâm đăng kiểm 0605D.
Theo điều tra thì từ năm 2017 đến nay.
Nguyễn Ngọc Minh đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý, nêu yêu cầu các chủ phương tiện đến đăng kiểm chung.
Chi tiền từ 100 đến 400 nghìn đồng để được bỏ qua các lỗi.
Trước đó ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng gồm đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm thuộc trung tâm đăng kiểm 6004D.
Ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Vận chuyển hơn 10.000 bao thuốc.
Lá nhập, Phạm Thành Lâm sinh năm 1977, ngụ tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố, bắt tạm giam về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó tại khu vực trạm thu phí thuộc xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô tải do Phạm Thành Lâm điều khiển.
Qua đó phát hiện trên xe đang vận chuyển 10.200 bao thuốc lá có nguồn gốc nhập lậu.
Qua làm việc, bước đầu Lâm thừa nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ thành phố Hà Tiên về thành phố Rạch Giá.
Cho một người đàn ông không rõ lai lịch, địa chỉ với số tiền 2,5 triệu đồng.
Trước đó Lâm đã vận chuyển chót lọt một chuyến cho người đàn ông trên để lấy tiền tiêu xài Tết.
Công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với cơ quan quản lý thị trường.
Vừa kiểm tra phát hiện một cửa hàng kinh doanh thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng này bày bán lưu trữ 37 sản phẩm gồm máy hút thuốc lá điện tử.
Và tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Chủ cửa hàng chưa cung cấp được hóa đơn chứng tử có liên quan đến số hàng hóa này.
Cũng như giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Đoàn kiểm tra niêm phong và tạm giữ số máy hút thuốc lá điện tử và tinh dầu để xử lý theo quy định.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa ký ban hành công điện khẩn số 383 CDBCT.
Gửi Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Thực hiện nghiêm túc, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Bộ Công Thương trong quản lý hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Cụ thể thực hiện trực 100% quân số lực lượng quản lý thị trường, tăng cường giám sát.
Kịp thời kiểm tra, phát hiện, kiên quyết xử lý nghiêm khắc mọi hành vi vi phạm.
Theo quy định của pháp luật đối với hệ thống kinh doanh xăng dầu.
Ở tất cả các loại hình thương nhân đầu mối, thương nhân phân phối, tổng đại lý.
Cửa hàng bán lẻ thực hiện áp dụng hình thức xử phạt bổ sung, biện pháp khắc phục hậu quả.
Theo quy định, kiến nghị cơ quan có thẩm quyền cấp phép thu hồi giấy phép, giấy xác nhận.
Giấy xác định đủ điều kiện thuộc các trường hợp theo quy định của chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra thì Cục Quản lý Thị trường các tỉnh, thành phố thực hiện phối hợp với Sở Công Thương.
Các tỉnh thành phố kiểm tra đảm bảo thực hiện nguồn cung xăng dầu, không để xảy ra tình trạng đứt gãy.
Thiếu hụt xăng dầu cục bộ cho các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trực thuộc và hệ thống phân phối.
Của các thương nhân đầu mối, thương nhân phân phối, tổng đại lý kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Lập biên bản và tiến hành xử lý ngay khi có dấu hiệu vi phạm, gian lận thương mại trong kinh doanh.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các sở giao thông vận tải các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường công tác kiểm tra phương tiện kinh doanh vận tải đảm bảo an toàn giao thông.
Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh tăng cường.
Theo dõi, kiểm tra, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm thông qua dữ liệu.
Từ hệ thống giám sát hành trình, đặc biệt là các trường hợp không truyền dữ liệu.
Chạy quá tốc độ, vi phạm thời gian lái xe theo quy định, chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô. Tuyệt đối không đưa các phương tiện lái xe không đủ điều kiện.
Phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, thiết bị giám sát hành trình, camera không có hoặc có nhưng không hoạt động tham gia giao thông. Ngoài ra thì cục.
Đường bộ Việt Nam cũng yêu cầu các sở giao thông vận tải có văn bản chỉ đạo các bến xe khách trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm tra điều kiện, phương tiện, kiên quyết không cho xuất bến.
Các trường hợp lái xe sử dụng rượu bia, phương tiện không đủ điều kiện.
Không đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, giấy chứng nhận kiểm định hết hạn.
Thiết bị giám sát hành trình camera không hoạt động.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Tài chính ban hành chỉ thị số 03 CT BTC.
Về việc tăng cường công tác quản lý, điều hành và bình ổn giá trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Tại chỉ thị thì Bộ Tài chính dự báo quý 1 năm 2023 còn nhiều khó khăn và thách thức.
Tình hình cung cầu và giá cả mặt hàng nguyên vật liệu thiết yếu biến động phức tạp và khó lường.
Với công tác tăng cường điều hành và bình ổn giá cả thị trường dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Bộ trưởng đề nghị đơn vị trực thuộc bộ theo dõi sát diễn biến kinh tế và lạm phát thế giới.
Tác động đến Việt Nam, từ đó có giải pháp ứng phó phù hợp, cập nhật sát tình hình cung cầu.
Giá cả thị trường trong nước, kịp thời tham mưu biện pháp quản lý, điều hành và bình ổn giá cả thị trường.
Trước, trong và sau Tết, tăng cường công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Và tránh để xảy ra biến động bất thường ảnh hưởng đến đời sống kinh tế xã hội.
Cục Quản lý giá có trách nhiệm chủ trì phối hợp với đơn vị chức năng thuộc bộ.
Ngành tổ chức nắm bắt thông tin và theo dõi sát diễn biến của cung cầu, thị trường và giá cả.
Đặc biệt một số mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, hàng tư liệu sản xuất quan trọng có giá biến động lớn.
Thưa quý vị, năm 2022 được đánh giá là một năm mà kinh tế đầy khó khăn. Chính vì vậy mà sức mua.
Cũng như là sức bán các mặt hàng ngày Tết và ngày giáp Tết cũng không được sôi.

Cuối cùng của năm, nhiều tiểu thương thậm chí phải xả hàng giá rẻ để về quê ăn Tết.
Nhưng vẫn khó hút được khách mua. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Tại điểm bán hàng Tết trước sân vận động Mỹ Đình, không khí mua bán khá trầm lắng.
Các loại cây phục vụ trang trí dịp Tết như đào, quất, mai tồn không ít.
Nhiều tiểu thương đã chuẩn bị dọn hàng về nhà ăn Tết vì người mua trả giá quá rẻ.
Tình hình là các tiểu thương của chúng tôi năm nay.

nhưng không khí mua bán khá chầm lắng

Hàng để có một cái Tết no ấm, đủ đầy. Thưa quý vị, dịp cuối năm sức mua của người dân tăng cao, trong đó các mặt hàng mộc mỹ nghệ được nhiều người quan tâm.
Để trang trí nhà cửa, tạo thêm sinh khí trong những ngày Tết.
Nhiều nghệ nhân cho rằng nghề điêu khắc gỗ khó nhất là thổi hồn vào nền gỗ xù xì, vô tri để tạo ra giá trị nghệ thuật.
Hiểu được tâm lý khách hàng, các cơ sở mộc tung ra thị trường nhiều sản phẩm mang biểu tượng thuần Việt.
Hướng đến những điều tốt đẹp, yên vui trong cuộc sống.
Những ngày giáp Tết, cơ sở sản xuất đồ gỗ An Cùng Đường ở huyện.
Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam luôn tất bật với những đơn hàng cuối năm.
Ngoài các sản phẩm truyền thống, cơ sở còn đưa ra nhiều sản phẩm mới.
Mang dáng dấp hiện đại, phù hợp với nhu cầu trang trí nội thất trong dịp Tết Nguyên đán.
Để hoàn thành các sản phẩm kịp giao cho khách hàng.
Lao động tại cơ sở phải làm việc tích cực hơn.
Tuy nhiên, không vì thế mà cơ sở xem nhẹ chất lượng.
Bởi mỗi sản phẩm được hoàn thành phải bảo đảm về chất lượng, thẩm mỹ.
Nhằm tạo uy tín và thương hiệu cho cơ sở.
Năm này nó bận rộn hơn những ngày bình thường, nhưng mà trong cái làm việc của chúng tôi thì tôi đã yêu nghề và lấy những cái thương hiệu.
Bởi vì vẫn không phải vì nó vội mà mình làm nó ẩu được.
Mà mình vẫn phải làm theo chất lượng và tiêu chuẩn của mình.
Bởi vì trước đây là lấy cái tên đồ gỗ Hùng Lợi.
Nhưng hiện nay là tôi đưa vào cái phong thủy An Cung Đường của Hà Nam.
Bởi vì chúng tôi làm thì đi cả nước thôi.
Từ những khách hàng khó tính đến ấy thì có những người đi giục.
Nhưng mà không thể được, khi đủ chất lượng thì chúng tôi mới cho sản xuất ở tại xưởng. Đấy, như vậy.
Từ khâu chọn gỗ.
Hoặc là những cái khâu gọi là để hoàn thiện thì cũng thế.
Phải bao giờ nó đủ tiêu chuẩn của mình thì mình cho ra.
Thị trường thì giờ nó đông lắm, đa dạng đủ.
Những người gọi là ví dụ những cái hàng chợ thì nó rẻ.
Nhưng hàng ví dụ đắt tiền thì nó khác.
Qua quá trình thời gian thì gia đình sử dụng một.
Cũng rất nhiều cơ sở chúng tôi đã đi tham khảo rồi.
Đến cơ sở này thì tôi thấy là một là mẫu mã chủng loại hàng đa dạng.
Rồi đục khóc.
Tất cả một cái là tinh xảo.
Nói chung là.
Về mỹ thuật chúng tôi đánh giá là rất cao.
Hôm nay tôi đến đây thì.
Để mua thêm sắm để chuẩn bị cho gia đình.
Trang hoàng lại ban thờ.
Sản phẩm chủ đạo được nhiều khách lựa chọn tại đây.
Là đèn thờ tọa đăng và tượng gỗ.
Các sản phẩm được lựa chọn làm từ nhiều loại gỗ khác nhau.
Chủ yếu là các loại gỗ chất lượng cao.
Có mùi hương đặc trưng tạo cho người dùng.
Cảm giác gần gũi với thiên nhiên.
Mỗi sản phẩm đều được chú trọng về chất lượng.
Và được làm tỉ mỉ đến từng chi tiết.
Để cho ra đời một sản phẩm.
Nghệ nhân Nguyễn Bá Hùng cùng những người thợ lành nghề.
Phải thực hiện rất nhiều công đoạn.
Từ chọn gỗ, xử lý.
Cho đến chạm khắc tạo hình cầu kỳ.
Không chỉ mềm mại, tỉ mỉ.
Khả năng của người thợ còn được hiện rõ.
Trên từng nhát đục chính xác.
Khai thác một cách hiệu quả.
Nét đẹp của Đường Vân.
Thứ gỗ tự nhiên.
Khi làm ra một sản phẩm thì.
Thật sự là nó rất nhiều công đoạn.
Mà công đoạn nào nó cũng là gọi là.
Nhiều phức tạp và vất vả.
Từ tiện xong đến đánh bóng xong.
Bắt đầu ra sửa lại, sửa lại xong lại sơn.
Thì mới ra được một sản phẩm.
Trông thế thôi, nó tầm khoảng 6 công đoạn.
Mới ra được một sản phẩm.
Ví dụ như một cái đèn này. Đây này.
Tức là để con máy nó đã tiện ra được đến tầm như này.
Nhưng những chi tiết này.
Thì vẫn phải là làm bằng thủ công.
Và làm bằng tay.
Những cái từ những cái đường này đường này.
Thế phải tách hết bằng tay, bằng thủ công hết.
Thịt nó ra thì đến.
Khi những cái này nó mới nét được.
Với những người thổi hồn cho gỗ quê hương.
Mỗi sản phẩm được làm ra.
Đều là thành quả.
Từ bàn tay tài hoa.
Và niềm đam mê với nghề truyền thống.
Những vật dụng từ đơn giản đến cầu kỳ.
Đều được chăm chút từng chi tiết.
Do đó, nhờ trân trọng.
Và có định hướng phát triển đúng đắn.
Nghệ nhân Nguyễn Bá Hùng.
Đã có được thành công bước đầu.
Chiếm được cảm tình của nhiều khách hàng.
Yêu nghệ thuật đồ gỗ.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế.
Đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tin tức kinh tế phương Nam ngày 30 Tết.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin.
Về kinh tế tiêu dùng.
Trong ngày cuối cùng của năm Nhâm Dần.
Năm nay, nhiều quán cà phê tại thành phố Hồ Chí Minh đã chiều lòng khách hàng ra thông báo không nghỉ Tết hoặc không phụ thu từ 29 Tết đến tận mùng 5. Thông qua đó, các bạn trẻ có dịp lui đến những tụ điểm cà phê quen thuộc để chơi tưng bừng dịp Tết Quý Mão. Có thể kể ra đây danh sách các quán cà phê giải khát như hệ thống Highland Coffee thông báo nổi bật phục vụ xuyên Tết, không phụ thu từ 29 tháng Chạp đến mùng 5 Tết trên khắp cả nước. Theo đó, tại khu vực miền Nam chỉ có một số chi nhánh Highland Coffee ở một số.
Vị trí đặc thù như trong trường đại học, tòa nhà văn phòng đóng cửa, còn lại đều mở cửa như ngày thường. Về nước uống, các quán cà phê mở xuyên Tết ở Sài Gòn sẽ tập trung vào các loại trà, từ trà trái cây, trà truyền thống, trà sữa, macchiato.
Bên cạnh trà, các quán cũng có phục vụ nhiều loại đồ uống khác như matcha, sô cô la, sữa dâu. Theo khảo sát sơ bộ, phần lớn các quán mở bán đều phụ thu phổ biến ở mức từ 5% đến 20% hoặc 5.000 đồng đến 10.000 đồng một món ăn hay đồ uống so với ngày thường, với lý do nhân công ngày Tết cao gấp 2 đến 3 lần và nguyên vật liệu tăng.
Tết Nguyên Đán là thời gian nhu cầu chi tiêu mua sắm của người dân doanh nghiệp tăng mạnh.
Tuy nhiên, ghi nhận tại nhiều điểm giao dịch ATM những ngày sát Tết khá vắng vẻ, lượng khách hàng đi rút tiền mặt ít hơn nhiều so với những năm trước.
Lý do vì hiện tại, các phương thức thanh toán điện tử rất tiện lợi, kể cả không có tiền mặt vẫn có thể mua sắm, chi tiêu bằng ví điện tử, chuyển khoản ngân hàng, quét mã QR, quẹt thẻ.
Nhiều người cho biết họ chỉ cần một số tiền đủ để chi tiêu cơ bản và đi tàu xe.
Ngoài ra, nhiều ngân hàng đã áp dụng các máy CDM có khả năng phục vụ hạn mức nhiều hơn so với máy ATM, giúp khách hàng giảm thiểu thời gian giao dịch.
Đặc biệt, càng về những ngày sát Tết Nguyên đán, cùng với nhu cầu mua sắm của người dân tăng lên, số lượng giao dịch chuyển tiền, thanh toán trực tuyến cũng có xu hướng tăng theo.
Bởi người dân hiện nay ngày càng có thói quen sử dụng thanh toán không tiền mặt nhiều hơn trong chi tiêu mua sắm hàng ngày. Theo khảo sát của VN Business, giá vàng thế giới đã tăng vọt trong những tuần đầu tiên của tháng 1 năm 2023, vượt ngưỡng 1.900 đô la Mỹ một ounce. Nguyên nhân giúp giá vàng đi lên theo giới phân tích là do những thông tin kém tích cực từ nền kinh tế lớn nhất thế giới, đặc biệt là chỉ số giá tiêu dùng của Mỹ tháng 12 năm 2022 giảm lần đầu tiên sau hơn 2,5 năm. Tại thị trường trong nước, giá vàng SJC hiện đang trong xu hướng tăng mạnh trước thềm năm mới Quý Mão 2023. Khảo sát ngày 18 tháng 1, giá vàng SJC đang được mua vào bán ra quanh mức 66,7 triệu đồng và 67,53 triệu đồng một lượng, nhích nhẹ so với cuối phiên giao dịch ngày 17 tháng 1. Tuy nhiên, nếu so với cùng thời điểm, khoảng 9 giờ sáng ngày 17 tháng 1, giá vàng SJC tại Hà Nội được công ty cổ phần SJC Sài Gòn niêm yết đã tăng thêm 300.000 đồng một lượng ở cả chiều mua và chiều bán ra. Do nhu cầu mua vàng ngày
Thô trong nước không phù hợp với các nhà máy sản xuất lọc dầu của Việt Nam.
Tuy vậy, việc xuất khẩu dầu thô hàng năm giúp mang lại khoản thu lớn.
Cho ngân sách nhà nước.
Cũng trong báo cáo của Bộ Tài chính gửi Thủ tướng Chính phủ.
Về tình hình thực hiện thu chi ngân sách nhà nước 15 ngày đầu tháng 1 năm 2023.
Tổng số thu ngân sách nhà nước trong 15 ngày đầu đạt 42.680 tỷ đồng.
Bằng 2,6 dự toán.
Bộ Tài chính cũng thực hiện xuất cấp 11.100 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Để cứu trợ cứu đói cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán và giáp hạt đầu năm.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, thị trường du lịch trong và ngoài nước.
Có bước phục hồi mạnh mẽ.
Số lượng du khách đặt tour dịp Tết cũng tăng cao so với bình thường.
Mùa du lịch dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Các doanh nghiệp dịch vụ lữ hành tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở các tour với chương trình hấp dẫn.
Thành phố kỳ vọng các tour trong nước và quốc tế sẽ góp phần thúc đẩy ngành du lịch phục hồi.
Theo các doanh nghiệp dịch vụ lữ hành tại tp hcm.
Thị trường du lịch Tết Quý Mão năm 2023 sôi động.
Sau 2 năm gặp nhiều hạn chế do dịch Covid-19.
Dự báo lượng khách dịp lễ Tết cuối năm nay sẽ cao hơn năm ngoái khoảng 30 đến 40%.
Nên nhiều doanh nghiệp lữ hành đã đồng loạt tung cả trăm tour tuyến.
Lịch trình du xuân đáp ứng nhu cầu du khách.
Lửa Việt luôn mong muốn khách có những cái trải nghiệm đặc biệt.
Và những cái gọi là gặt được những cái sự may mắn cho năm mới. Thì.
Lửa Việt luôn chọn những cái tuyến phù hợp cho khách hàng.
Ví dụ như trong nước.
Có những cái tuyến ví dụ khi đi về khu vực của Tây Ninh.
Khu vực 10 Viễn Chùa ở khu vực Vũng Tàu.
Hay là đối với tour nước ngoài thì.
Mình chú trọng đến hệ thống mà hành hương như là tour Myanmar hay là tour Ấn Độ.
Đều có những cái dịch vụ phù hợp.
Cũng như là những cái tuyến phù hợp với nhu cầu của khách.
Tết này là chương trình du lịch mùa đông.
Chúng tôi hướng khách vào những cái chương trình du lịch là trượt tuyết.
Hoặc là chương trình du lịch Nhật Bản.
Chúng tôi đi sâu vào cái nền văn hóa của đất nước.
Cũng như là con người Nhật Bản.
Để cho người Việt chúng ta có thể là thấy.
Cũng như là được trải nghiệm nhiều hơn.
Để hiểu hơn về cái văn hóa của đất nước Nhật Bản.
Đến giai đoạn hiện tại.
Thì ngày hôm nay thì những cái lượng khách mà đăng ký tour Tết.
Thì chúng tôi đã khóa sổ về Nhật Bản, Hàn Quốc.
Hay là châu Âu hay là những cái tuyến du lịch Dubai.
Thì hiện giờ là thứ nhất là không không thể làm kịp visa.
Thứ hai nữa là những khách có nhu cầu đi những cái tuyến này.
Thì hầu như là đều phải đăng ký trước một tháng.
Để có thể là làm visa cho khách hàng.
Du lịch nội địa vẫn là sản phẩm tour bán chạy nhất.
Và vẫn là nguồn thu chủ lực của các doanh nghiệp du lịch với các tuyến biển.
Các tuyến đường bộ lên núi ngắm hoa Tết.
Cũng được nhiều người lựa chọn do có chi phí hợp lý.
Bên cạnh đó, các tuyến tour du lịch hành hương vào thời điểm đầu năm.
Cũng thu hút rất nhiều du khách đăng ký.
Hiện tại để chuẩn bị cho Xuân Quý Mão 2023.
Thì công ty Saco đã lên rất là nhiều cái chương trình để phục vụ cho du xuân.
Đặc biệt là các sản phẩm về du lịch hành hương.
Đối với sản phẩm nội địa thì Saco vẫn đang triển khai rất là nhiều sản phẩm.
Ở khu vực Bắc Trung Nam.
Và đặc biệt khu vực miền Nam này thì Saco đang tập trung vào một cái điểm đến.
Rất là nổi tiếng trong xu hướng hiện nay đó là khu du lịch Núi Bà, Tây Ninh.
Đây là một trong những điểm tâm linh cũng như là hành hương.
Được rất là nhiều du khách quan tâm trong dịp Xuân Quý Mão 2023.
Nhằm tăng cường thu hút trải nghiệm cho du khách và người dân mùa lễ hội xuân và Tết.
Ngành du lịch thành phố còn xây dựng một hệ sinh thái liên kết giải pháp công nghệ thông tin.
Có mối liên hệ chặt chẽ, sử dụng nguồn cơ sở dữ liệu chia sẻ.
Giúp du khách, người thân tra cứu thông tin du lịch.
Mặt khác, ngành du lịch thành phố đã chuyển trọng tâm từ quảng bá sản phẩm.
Dịch vụ sang quảng bá duy trì hình ảnh, điểm đến để giữ mối liên hệ.
Với khách du lịch trong nước, quốc tế và từng bước chinh phục lại thị trường truyền thống.
Cũng như mở cửa những thị trường tiềm năng.
Trong xu hướng chuyển số cho doanh nghiệp du lịch Việt Nam trong năm 2022.
Và những cơ hội mới cho ngành du lịch tp hcm.
Cũng kịp thời đưa ra những giải pháp thích ứng thị trường, hướng đến sản phẩm du lịch số.
Năm 2022, không ít chiến sĩ rơi vào cảnh cháy tài khoản chứng khoán.
Tính chung cả năm, chỉ số VN Index giảm 35.
Tuy nhiên thì giới phân tích dự báo VN Index sẽ đạt 1.000.
Đến 1.350 điểm trong nửa cuối năm 2022.
Điều này cũng kỳ vọng sự trở lại mạnh mẽ của các nhà đầu tư cá nhân trên thị trường.
Phóng sự này cũng khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Trong giai đoạn thị trường đi qua nhiều thăng trầm.
Năm 2012, lượng tài khoản mở mới vẫn tiếp tục lập kỷ lục.
Với tổng cộng hơn 2,48 triệu tài khoản, gấp khoảng 2,58 lần so với lượng tài khoản mới năm trước.
Đến cuối tháng 11 năm 2022, số lượng tài khoản nhà đầu tư trong nước.
Đạt 6,755 triệu tài khoản, tương đương hơn 6,7% dân số, cho thấy thị trường chứng khoán Việt Nam.
Vẫn còn nhiều tiềm năng thu hút sự tham gia của các nhà đầu tư trong nước.
Trong năm 2022 thì mặc dù thị trường điều chỉnh sâu.
Nhưng tôi cho rằng rất nhiều nhà đầu tư mới cũng như cũ cho rằng đây là cơ hội đầu tư tham gia thị trường.
Cụ thể là hiện tại VN-Index đang giao dịch ở mức khoảng 10 lần lợi nhuận trailing EPS.
Thì đây là một trong những mức thấp trong.
Lịch sử, nếu chúng ta nhìn vào lịch sử khoảng 10 năm gần đây.
Chúng tôi cho rằng là thị trường chứng khoán nhiều khả năng sẽ hồi phục trở lại.
Và nó sẽ thu hút sự truyền thông cũng như là thu hút nhà đầu tư mới tham gia thị trường.
Giai đoạn mà đầu năm thì cái số lượng tài khoản mở mới rất cao do thị trường rất tốt.
Tuy nhiên dần về cuối năm thì cái số lượng tài khoản mở mới nó cũng thấp đi.
Tuy nhiên thì cái việc mà giảm số lượng tài khoản thấp đi đó.
Mình cho rằng là thị trường nó không còn tiềm năng nữa thì cũng không phải là chính xác lắm.
Tại vì thật sự thì Việt Nam mình cái số lượng tài khoản mở mới mà tính trên dân số.
Thì Việt Nam mình vẫn là một trong những cái thị trường mà thấp.
Cái tỷ lệ dân số có số lượng tài khoản chứng khoán là thấp so với những cái nước trong khu vực.
Thì chứng tỏ là một cái điều là trong dài hạn thì chắc chắn thị trường nó sẽ thu hút được.
Tiếp tục thu hút được nhiều nhà đầu tư tham gia vào thị trường.
Đã có những nhà đầu tư rời khỏi thị trường.
Song theo các chuyên gia, các nhà đầu tư cá nhân sẽ quay lại.
Khi thị trường chứng khoán bắt đầu thay đổi với triển vọng tích cực.
Tươi sáng hơn.
Dự đoán thị trường chứng khoán có khả năng sẽ hồi phục vào giai đoạn giữa cuối năm 2022.
Khi thị trường tài chính, ngân hàng ổn định và lãi suất có xu hướng giảm.
Cuối 2023 thì cái những áp lực về lạm phát, về tỷ giá nó sẽ hạ nhiệt.
Và có cơ sở để ngân hàng nhà nước nới lỏng chính sách tiền tệ.
Và như vậy thì việc nới lỏng chính sách tiền tệ sẽ hỗ trợ rất nhiều thị trường chứng khoán Việt Nam.
Do đó chúng tôi cũng kỳ vọng là nửa cuối 2023 chúng ta sẽ thấy.
Sự hồi phục rõ ràng hơn của VN-Index, của VN-Index.
Chúng tôi đang đặt mục tiêu VN-Index khoảng 1.400 điểm.
Tức là tăng khoảng đâu đó 30% so với mức điểm hiện tại.
Thì nếu mà thế giới không tăng mạnh lãi suất nữa.
Thì chắc chắn là trong nước Việt Nam mình cũng kỳ vọng từ quý 3 năm 2023 sẽ giảm lãi suất đi.
Nhiều nhà đầu tư có thể là sẽ quay lại thị trường.
Và từ đó sẽ giúp thúc đẩy thị trường tốt hơn cho cái giai đoạn cuối quý 2 năm 2023 tới.
Bên cạnh đó, hệ thống giao dịch KRX với kỳ vọng là tiền đề.
Cho ra đời các sản phẩm dịch vụ mới trên thị trường đã lỡ hẹn trong năm 2022.
Không chỉ nâng sức mua khi nhà đầu tư không còn cần phải có đủ 100% tiền ký quỹ trước khi mua.
Đây cũng là một tiêu chí khi xem xét nâng hạng thị trường mà Việt Nam đang theo đuổi.
Đây cũng là yếu tố được dự báo sẽ thu hút các nhà đầu tư.
Tốc độ giao dịch của thị trường nó sẽ nhanh hơn. Ngoài ra những cái sản phẩm.
Hay là kể cả những.
Chúng ta gọi là những cái phương thức mới.
Ví dụ như là sau này chúng ta có thể ứng dụng vào cho cái hoạt động T0 chẳng hạn.
Hay là những cái xa hơn nữa là chúng ta có thể nghĩ đến những cái công cụ.
Ví dụ như là giúp cho các công ty, là cho các nhà đầu tư có thể short sell.
Tức là bán khống trước, vân vân.
Thì cái hệ thống mới này có thể đáp ứng đầy đủ các cái tiêu chí đó.
Và giúp cho thị trường vận hành một cách linh hoạt và trôi chảy.
Ngoài ra, sự ra đời của các rổ chỉ số VN30, VN Diamond, VN Filit, VN Fisalis, VN Mid.
Giúp đa dạng danh mục sản phẩm của các quỹ đầu tư với sự ra đời của các quỹ ETFS.
Lựa chọn cổ phiếu tốt thuộc danh mục các rổ chỉ số mà các quỹ ETFS tham chiếu.
Có thể sẽ giúp danh mục của nhà đầu tư cá nhân ít chịu tổn thương hơn.
Trong những nhịp suy giảm mạnh của thị trường.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều 30 Tết ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.